các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo thông tin ban đầu, một xe container đang lưu thông trên đường Nguyễn Bỉnh Khiêm xuống cảng Chùa Vẽ.
Bất ngờ một xe bị mất lái va chạm với xe chạy cùng chiều.
Cú va chạm mạnh khiến hai xe vỡ nát cùng bốc cháy dữ dội.
Hai người bị mắc kẹt trong xe không thể chạy thoát đã tử vong.
Hai nạn nhân được xác định là tài xế Lê Văn Thủy và vợ Nguyễn Thị Toan.
Lái xe container còn lại là Lê Thế Anh đã may mắn thoát nạn.
Nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa tiến hành thực nghiệm điều tra vụ án giết người.
Xảy ra vào ngày 20 tháng 4 tại khu 21 xã Tứ Xã, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Nạn nhân là anh Khổng Văn Tuấn được vợ phát hiện tử vong trong buồng ngủ của gia đình.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã làm rõ Hoàng Thị Lập là vợ anh Tuấn.
Do mâu thuẫn với chồng đã cùng con trai sinh năm 2005 dùng khăn xiết cổ anh Tuấn dẫn đến tử vong.
Tại buổi thực nghiệm.
Can Hoàng Thị Lập cùng con trai đã thực hiện lại toàn bộ quá trình phạm tội của mình.
Những diễn biến phạm tội của đối tượng hoàn toàn trùng khớp với lời khai của bị can.
Tại cơ quan điều tra và những tài liệu chứng cứ cơ quan điều tra thu thập được.
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Nhâm Thiện.
Trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang về hai tội giết người và hiếp dâm trẻ em.
Theo cáo trạng, vào tháng 9 năm 2017, Nguyễn Nhâm Thiện trên đường đi uống cà phê.
Thì thấy bé gái hàng xóm sinh năm 2004 nên đã nảy sinh ý định quan hệ tình dục.
Đối tượng đã đưa nạn nhân vào chỗ vắng để thực hiện ý đồ nhưng nạn nhân đã không đồng ý và bỏ chạy.
Thiện đã đánh và ấn nạn nhân xuống mương nước cho đến khi nạn nhân tử vong.
Với hành vi trên, Nguyễn Nhâm Thiện đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt 17 năm tù.
Về tội giết người, 7 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Đồng thời phải bồi thường cho gia đình nạn nhân gần 160 triệu đồng.
Công an huyện Cái Bè đang tạm giam.
Hai đối tượng cướp giật tài sản gồm Nguyễn Văn Khánh và Phan Âm Trường.
Chú cùng huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Ngày 31 tháng 3, Khánh và Trường điều khiển xe mô tô cướp giật điện thoại di động.
Trị giá 4 triệu đồng của một phụ nữ tại đoạn đường thuộc ấp Bình, xã Hòa Hưng, huyện Cái Bè.
Khi thấy nạn nhân chi hô, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang.
Kết hợp với công an huyện Cái Bè đang làm nhiệm vụ gần đó.
Cùng với nhân dân truy đuổi bắt giữ Trường và Khánh cùng tăng vật.
Một trường gà với nhiều đối tượng tham gia tại ấp Tân Phú, xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã bị lực lượng công an triệt xóa vào ngày hôm qua.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt giữ 25 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Thu giữ 14 con gà, hai cặp cựa, số tiền 10 triệu 200 nghìn đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trường gà nằm trên phần đất của bà Phan Thị Sỉnh, người dân địa phương.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 phát hiện và thu giữ 52 thùng sữa chua.
Không có giấy tờ, hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 12C 05185 tại khu vực bến xe phía Bắc thuộc thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 52 thùng cắt tông chứa 780 chai sữa chua hoa quả do Trung Quốc sản xuất.
Lái xe là bà Hoàng Thị Toán khai nhận số hàng hóa trên là của mình.
Được mua trôi nổi, không có hóa đơn chứng từ hợp pháp. Toàn bộ số hàng đã bị tịch thu để điều tra.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.